chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nhà nước đã có hàng loạt văn bản gửi các bộ, ngành chức năng đề nghị.

Đó, Ngân hàng Nhà nước đề nghị Bộ Tài chính hỗ trợ trong việc thực hiện thủ tục thông quan lượng vàng nhập khẩu phục vụ công tác đấu thầu.
Bộ Công an phối hợp cùng Ngân hàng Nhà nước trong tổ chức hoạt động đấu thầu vàng miếng SJC để đảm bảo an toàn hiệu quả. Cụ thể, trong văn bản gửi các Bộ Tài chính, Bộ Công an, Bộ Công Thương, Ngân hàng Nhà nước đề nghị các bộ phối hợp thực hiện theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao tại Nghị định số 24/2012 NĐ-CP ngày 3 tháng 4 năm 2012 của Chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh vàng, Nghị định 24. Nhiệm vụ, giải pháp bình ổn và quản lý thị trường vàng đang được giao tại các văn bản chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Với Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước đề nghị Bộ này yêu cầu các tổ chức kinh doanh vàng, bán vàng, nhất là kinh doanh mua bán vàng miếng, thực hiện nghiêm việc áp dụng hóa đơn điện tử trong các giao dịch mua, bán vàng để nâng cao tính minh bạch, cải thiện hiệu quả giám sát, điều hành, đảm bảo thị trường vàng hoạt động an toàn, hiệu quả, công khai minh bạch, xử lý nghiêm các doanh nghiệp không thực hiện đúng quy định này. Tiếp tục cung cấp thông tin về các sự vụ, vụ việc buôn lậu, vận chuyển trái phép vàng qua biên giới để Ngân hàng Nhà
Thời nắm bắt thông tin thị trường nhằm đưa ra phương án quản lý thị trường vàng hiệu quả. Bộ Tài chính cũng được đề nghị hỗ trợ Ngân hàng Nhà nước trong việc thực hiện thủ tục thông qua lượng vàng nhập khẩu phục vụ công tác đấu thầu. Đối với Bộ Công an, Ngân hàng Nhà nước đề nghị thực hiện nhiệm vụ tại công điện số 23 CĐTTG ngày 20 tháng 3 năm 2024 về tăng cường các biện pháp quản lý thị trường vàng. Theo đó, Thủ tướng Chính phủ có ý kiến giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Ngân hàng Nhà nước và các cơ quan thanh tra, kiểm tra, bảo vệ pháp luật và cơ quan chức năng liên quan.
Khẩn trương thực hiện ngay các biện pháp theo quy định để xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến thị trường vàng và hoạt động kinh doanh vàng.
Nhất là các hành vi buôn lậu, thao túng, đầu cơ trục lợi, đẩy giá vàng miếng.
Bộ Công an phối hợp cùng với Ngân hàng Nhà nước trong tổ chức hoạt động đấu thầu vàng miếng SJC để đảm bảo hoạt động đấu thầu được an toàn, hiệu quả.
Tại văn bản gửi Bộ Công Thương, Ngân hàng Nhà nước đề nghị bộ này chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường công tác quản lý thị trường.
Kịp thời phát hiện các hành vi có dấu hiệu vi phạm và cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời cùng ngày, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản chỉ đạo các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp được cấp giấy phép kinh doanh mua bán vàng miếng.
Nghiêm túc chấp hành nghiêm các quy định về quản lý hoạt động kinh doanh vàng tại Nghị định số 24, các thông tư hướng dẫn Nghị định 24.
Các quy định pháp luật liên quan và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để đảm bảo thị trường vàng hoạt động an toàn, hiệu quả, đúng quy định pháp luật.
Không xảy ra tình trạng trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá.
Thực hiện đúng chế độ hóa đơn, chứng từ theo quy định của Bộ Tài chính, áp dụng hóa đơn điện tử trong việc thực hiện các giao dịch mua bán vàng.
Để nâng cao tính công khai, minh bạch trong hoạt động mua bán vàng, đặc biệt là mua bán vàng miếng.
Các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp phải tuân thủ pháp luật, chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước về phòng chống rửa tiền, tài trợ khủng bố.
Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Cục Quản lý Thị trường, Sở Khoa học và Công nghệ, Công an, tăng cường công tác giám sát, kiểm tra, thanh tra hoạt động kinh doanh vàng của các đơn vị.
Kịp thời xử lý các vi phạm về hoạt động kinh doanh vàng theo thẩm quyền nếu có.
Ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh thành phố phải yêu cầu các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp được cấp giấy phép kinh doanh mua bán vàng miếng trên địa bàn.
Chấp hành nghiêm các quy định về quản lý hoạt động kinh doanh vàng hiện hành, chấp hành nghiêm chế độ hóa đơn, chứng từ theo quy định của Bộ Tài chính.
Tuân thủ pháp luật về phòng chống rửa tiền, tài trợ khủng bố. Đồng thời theo chức năng nhiệm vụ, thường xuyên theo dõi, quản lý, giám sát chặt chẽ tình hình hoạt động kinh doanh vàng trên địa bàn.
Thưa quý vị, giữa bão giá vàng, hàng loạt tiệm vàng tại thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ treo biển tạm đóng cửa dài ngày sau khi Tổng cục Quản lý thị trường đồng loạt ra quân kiểm tra các tiệm vàng ở nhiều địa phương.
Mới nhất ghi nhận vào sáng ngày 16 tháng 4, nhiều cửa hàng kinh doanh vàng trên tuyến đường Nguyễn Duy Dương, quận 5, chợ Thiếc, quận 11 vẫn hoạt động bình thường.
Một số tiệm khác thì tạm đóng cửa không rõ nguyên do.
Cụ thể, khảo sát cho thấy khoảng 5 tiệm trên tổng số gần 40 tiệm vàng trên đường Nguyễn Duy Dương đang tạm đóng cửa.
Cửa hàng kinh doanh HKN, phường 9, quận 5, dán thông báo đóng cửa từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 18 tháng 4, trong khi các cửa hàng khác đóng cửa và không có bất kỳ thông báo nào.
Một số đơn vị kinh doanh vàng khác tại số 87, 89 đường Nguyễn Duy Dương đóng cửa vì lý do chuyển đổi cơ sở kinh doanh sang địa điểm khác.
Trước đó mười sáu h ngày 15 tháng 4, tại một số tiệm vàng.
KXT, AK đóng cửa. Đến sáng ngày 16 tháng 4, các tiệm này đã mở bán bình thường.
Khu vực chợ An Đông quận 5, đường Nguyễn Duy Dương, chợ Thiếc quận 11, đường Phó Cơ Điều, được biết là tuyến phố chuyên kinh doanh vàng bạc đá quý, trang sức.
Nơi đây tập trung nhiều cửa hàng kinh doanh nhỏ lẻ lẫn các thương hiệu lớn.
Chủ tiệm vàng BT quận 5 cho biết, chỉ một số ít cửa hàng trong khu vực đóng cửa.
Còn lại các cửa hàng khác vẫn mở bán bình thường trong nhiều ngày qua, không có chuyện đóng cửa để né thanh kiểm tra.
Chủ tiệm vàng này chia sẻ, cửa hàng làm đúng, kinh doanh đúng quy định, đầy đủ giấy phép thì vẫn sẽ hoạt động bình thường, có thanh tra thì vẫn đáp ứng đủ yêu cầu.
Các tiệm vàng nhỏ lẻ đang kinh doanh mà tạm đóng cửa vài ngày cũng không phải điều bất thường, không tránh khỏi trường hợp các chủ tiệm bận bịu công việc riêng hoặc kiểm tra lại hàng hóa.
Ở hướng khác, một số tiệm vàng khác tại khu vực quận 5 lại cho rằng các cửa hàng tạm đóng cửa để kiểm tra lại hàng hóa.
Đa phần các tiệm qua đợt thanh tra sẽ dính phải lỗi giả thương hiệu lớn hoặc không chứng minh được nguồn gốc.
Đại diện một tiệm vàng tại khu vực chợ An Đông cho rằng, chuyện nghi nhái thương hiệu lớn không chỉ xảy ra đối với các sản phẩm trang sức vàng bạc, mà ngay cả các mặt hàng thời trang như quần áo, giày dép cũng rất phổ biến.
Trước đó, Thủ tướng có công điện về quản lý thị trường vàng.
Từ đầu tháng 4, Tổng cục Quản lý thị trường đã chỉ đạo Cục Quản lý thị trường tp hcm kiểm tra nhiều cửa hàng buôn bán vàng và phát hiện vi phạm.
Theo đó, ngày 9 tháng 4, lực lượng quản lý thị trường tp Hcm kiểm tra đột xuất loạt doanh nghiệp kinh doanh vàng trên địa bàn thành phố và phát hiện sản phẩm vàng, hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, nghi giả mạo nhãn hiệu.
Qua kiểm tra, các doanh nghiệp xuất trình đầy đủ giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh doanh nghiệp tư nhân theo quy định.
Tuy nhiên, bước đầu đoàn kiểm tra đã phát hiện một số vi phạm như bày bán các sản phẩm vàng bạc không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, không có nhãn hàng hóa.
Ngoài ra, các mặt hàng như bông tai, mặt dây chuyền, lắc tay có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng như Chanel, Louis Vuitton.
Lực lượng quản lý thị trường thành phố đã lập biên bản và đang làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Quản lý Thị trường tp HCM cho biết, các tiểu thương đã thực hiện ký bản cam kết không vận chuyển, tàng trữ, kinh doanh hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Các đội quản lý thị trường thời gian tới sẽ tiếp tục tiến hành các hoạt động giám sát, xác minh và tổ chức kiểm tra các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Nếu phát hiện các dấu hiệu vi phạm, đơn vị quản lý sẽ tiến hành xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, góp phần làm bình ổn thị trường kinh doanh vàng.
Đảm bảo quyền lợi cho người dân theo chỉ đạo của Chính phủ và Tổng cục Quản lý thị trường. Thưa quý vị, những ngày.

Vì vậy, các chuyên gia cho rằng giá vàng SJC sẽ hạ nhiệt khi ngân hàng nhà nước đưa thêm nguồn cung vàng ra thị trường.
Đồng thời sẽ giải quyết chuyện chênh lệch quá lớn giữa giá vàng trong nước và thế giới.
Tiến sĩ Nguyễn Hữu Huân, Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh nhận định, cách để bình ổn giá vàng là có thêm nguồn cung vàng.
Khi đó giá vàng giảm nhiệt, chênh lệch vàng thu hẹp sẽ giải quyết được chuyện hạn chế nhập lậu vàng.
Vốn đã có những ảnh hưởng không nhỏ đến tỷ giá trong nước thời gian qua.
Chuyên gia kinh tế Trần Thanh Hải cũng cho rằng, với thông điệp ngân hàng nhà nước đưa cung vàng ra thị trường.
Sẽ khiến người dùng thay đổi hành vi mua bán vàng.
Thay vì mua vào ồ ạt, giờ đây họ sẽ đưa vàng ra bán nhằm tận dụng thời điểm giá còn cao.
Với lượng lớn vàng được tung ra sẽ làm cho tốc độ tăng của giá vàng SJC chậm lại và quay đầu giảm.
Thực tế vào ngày 12 tháng 4, giá vàng SJC đạt đỉnh 85 triệu đồng.
Cũng trong ngày hôm đó, ngay khi có thông tin Ngân hàng Nhà nước sẽ cung vàng để bình ổn thị trường.
Giá vàng SJC ngay lập tức lui về vùng giá 84 triệu đồng và sau đó là vùng giá 83 triệu đồng một lượng.
Tức giảm đến 2 triệu đồng trong một ngày.
Chuyên gia tài chính Trần Đình Phương cho rằng khi người dân, nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Được thông tin về nguồn cung vàng sắp đưa ra thị trường, họ sẽ có xu hướng chờ đợi để quan sát.
Khi lực mua vàng trong giai đoạn này tạm dừng, cân bằng cung cầu sẽ thiết lập mức giá giảm.
Khi giá vàng SJC hạ nhiệt, nó cũng sẽ khiến phân khúc vàng nhẫn và vàng thương hiệu khác sẽ giảm.
Thu hẹp khoảng chênh lệch vốn khá cao trước đó với giá vàng thế giới.
Theo giới phân tích, dù giảm nhưng để giá vàng SJC giảm tương đương vàng nhẫn và các thương hiệu vàng miếng khác sẽ rất khó.
Điều này nằm ở chỗ thương hiệu vàng SJG vẫn độc quyền.
Đồng thời hiện chỉ có một nhóm doanh nghiệp đáp ứng điều kiện mới được kinh doanh vàng SJC.
Do đó độc quyền nhóm vẫn đủ khả năng chi phối giá bán trên thị trường.
Mặt khác, ngân hàng nhà nước chắc chắn phải nhìn vào tỷ giá, lãi suất.
Thặng dư cán cân thanh toán, dự trữ ngoại hối và rất nhiều biến số khác để liệu cơm gắp mắm khi tăng nguồn cung vàng miếng ra thị trường.
Do đó khó có chuyện ngân hàng nhà nước sẽ đổ nguồn cung vàng ồ ạt ra thị trường để thu hẹp chênh lệch giá vàng trong nước và quốc tế.
Nhìn chung, giá vàng SJC sẽ giảm, nhưng biên độ giảm sẽ không lớn.